Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người, tuyên phạt bị cáo Đặng Văn Lợi, sinh năm 1962, trú tại xã Hoài Đức, huyện Hoài Nhơn, 13 năm tù giam về tội danh trên. Cách đây 22 năm, vào đêm 19 tháng 9 năm 1993, trong một cuộc nhậu tại nhà ông Huỳnh Tấn.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé